Ủy ban nhân dân thành phố đã đồng ý chủ trương thực hiện đề án thí điểm xe đạp công cộng mobile trên địa bàn.
Đơn vị này đang hoàn chỉnh các phương án triển khai để trình lại Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh thông qua.
Việc triển khai thí điểm sẽ đầu tư 388 xe bố trí ở 43 vị trí tại khu vực quận 1 và dọc dự án tổ chức làn ưu tiên cho xe buýt trên đường Điện Biên Phủ.
Võ Thị Sáu, quận 3, thời gian thí điểm 12 tháng, sau đó sẽ tổng kết tính toán đầu tư mở rộng nếu Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh chấp thuận.
Xe đạp sử dụng là loại gắn khóa thông minh có tính năng định vị GPS, đóng hoặc mở khóa thông qua kết nối mạng 2G, 3G, 4G hoặc Bluetooth trên di động.
Người dùng cài đặt ứng dụng mobile trên điện thoại rồi quét chung quanh, tìm trạm có xe đạp gần nhất.